Thưa quý vị, để chuẩn bị hoàn thiện hồ sơ trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội tại phiên họp thứ 30, sáng nay tại nhà Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã chủ trì cuộc họp nhằm cho ý kiến về một số nội dung lớn.
Tiếp thu chỉnh lý dự thảo luật công nghiệp quốc phòng an ninh và động viên công nghiệp.
Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao dự án luật đã được tiếp thu chỉnh lý kỹ lưỡng.
Có bổ sung một số chính sách đặc thù vượt trội để phát triển công nghiệp quốc phòng.
Và thể chế hóa nghị quyết của Trung ương.
Về định hướng xây dựng chính sách phát triển công nghiệp quốc gia đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Nhấn mạnh đây là cơ hội để hoàn thiện hành lang pháp lý cho phát triển công nghiệp quốc phòng.
An ninh theo hướng lưỡng dụng, đưa lĩnh vực này trở thành mũi nhọn của công nghiệp quốc gia.
Về quy trình thiết kế các cơ chế chính sách đặc thù.
Chủ tịch Quốc hội lưu ý cần đảm bảo tính khả thi thống nhất trong hệ thống pháp luật.
Đúng theo quy định của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật và tránh trồng chéo.
Theo dự kiến, dự thảo luật sẽ trình Quốc hội xem xét thông qua tại kỳ họp thứ 7 vào tháng 5 tới.